Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, vào sáng nay, tại trụ sở Chính phủ, dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống ết ma túy mại dâm, Ủy ban Quốc gia phòng chống ết ma túy mại dâm đã tổ chức hội nghị triển khai công tác phòng chống ma túy năm 2023.
Dự hội nghị có đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội.
Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống ết ma túy mại dâm, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện lãnh đạo một số bộ ngành địa phương.
Báo cáo tóm tắt kết quả công tác phòng chống ma túy năm 2022 cho thấy, với sự quan tâm chỉ đạo quyết liệt của chính phủ.
Ủy ban Quốc gia phòng chống ết, ma túy, mại dâm, sự nỗ lực vào cuộc của các cấp, các ngành và địa phương.
Công tác phòng chống ma túy năm 2022 đã đạt được những kết quả tích cực.
Đã hoàn thành đa số chỉ tiêu, nhiệm vụ công tác trọng tâm đề ra.
Nhiều địa phương đã chủ động tích cực lập hồ sơ đưa nhiều người nghiện đi cai nghiện bắt buộc theo quy định mới.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy đã chú trọng vào các tuyến, địa bàn trọng điểm.
Phát hiện triệt phá nhiều đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn, hoạt động liên tuyến, liên tỉnh và xuyên quốc gia.
Công tác điều tra, truy tố, xét xử tội phạm về ma túy được tiến hành kịp thời, nghiêm minh, đúng pháp luật và đạt tỷ lệ cao.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận giải pháp giảm cầu về ma túy, công tác quản lý người nghiện ma túy.
Người sử dụng trái phép chất ma túy, công tác cai nghiện và quản lý sau cai, đặc biệt là vấn đề đảm bảo cơ sở vật chất các trung tâm cai nghiện.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết, hiện một số nơi có tình trạng khoán trắng cho lực lượng công an trong công tác phòng chống ma túy.
Đồng thời một số bộ ngành địa phương chưa quan tâm đúng mức công tác này để chú trọng đầu tư.
Tính những cái nào mà chúng ta giải quyết được trước thì chúng ta giải quyết ngay. Thế hoặc là đối với các cái cơ sở mà để cai nghiện thì chúng ta là phải nâng cấp cái nào trước. Đấy, để có ít nhất là mỗi một tỉnh là phải có được cái nơi chứa được những cái người mà người ta cần thiết phải vào để chữa bệnh bắt buộc, thì chúng ta phải xác định nó rất là rõ rõ như thế. Kết luận hội nghị, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đồng tình với báo cáo trung tâm của Bộ Công an, đánh giá cao kết quả công tác phòng chống ma túy năm 2022.
đặc biệt là những kết quả của Bộ Công an. Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang chỉ đạo các bộ ngành địa phương trên tinh thần rõ việc, sớm hoàn thành những nhiệm vụ đặt ra trong công tác phòng chống ma túy. Đồng tình với ý anh Ngọc là những việc gì làm ngay là làm liền, không chờ. Tiếp theo là tăng cường kiểm tra giám sát. Thứ nhất là anh Dung có luôn cái danh mục các cái cơ sở cai nghiện mà cần sửa chữa, nâng cấp, xây dựng mới đó thì cung cấp liền cho hai địa chỉ Bộ Công an với lại Văn phòng Chính phủ.
Các chuyên gia, nhà khoa học, quản lý, thành viên hội đồng thẩm định đã tập trung thời gian đánh giá, phản biện, thảo luận những nội dung trong các báo cáo được trình bày tại hội nghị, đồng thời đề xuất kiến nghị nhiều nội dung quan trọng góp phần nâng cao hiệu quả quy hoạch sử dụng đất an ninh.

Yêu cầu các bộ, ngành địa phương tiếp tục ra soát những nội dung liên quan đến quy hoạch về sử dụng đất an ninh, đảm bảo phù hợp với những nghị quyết, chủ trương của Đảng, của nhà nước.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Công an và các bộ ngành địa phương cần chú ý tính chất tương tác giữa các quy hoạch, giữa các bộ ngành địa phương khi quy hoạch triển khai sử dụng đất an ninh, làm rõ các quy định về pháp lý liên quan đến sử dụng đất, phương án, kế hoạch bảo vệ những công trình trọng điểm.
Đồng thời yêu cầu Hội đồng thẩm định quy hoạch sử dụng đất an ninh cần sớm hoàn thiện trình nội dung quy hoạch sử dụng đất để Thủ tướng Chính phủ đánh giá, xem xét thông qua.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ khai giảng lớp bồi dưỡng nghiệp vụ cảnh vệ cho cán bộ Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Theo đó, thực hiện kế hoạch hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia năm 2023.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ sẽ tổ chức lớp bồi dưỡng nghiệp vụ cảnh vệ cho 35 cán bộ thuộc Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Trong thời gian 30 ngày, các cán bộ Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia sẽ được đào tạo nghiệp vụ bảo vệ lãnh đạo cấp cao, đào tạo về kiểm nghiệm chất độc.
Để triển khai thực hiện nhiệm vụ trên, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã trao đổi và phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng của Bộ Công an và phía Campuchia để xây dựng nội dung chương trình học tập.
Bố trí đội ngũ giáo viên có nhiều kinh nghiệm trong công tác thực tiễn, tham gia giảng dạy nội dung nghiệp vụ cảnh vệ, đồng thời chuẩn bị chu đáo về cơ sở vật chất nhằm phục vụ tốt nhất cho học viên trong thời gian học tập tại Việt Nam.
Nhằm xây dựng lực lượng đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao theo đúng tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động vừa tổ chức lớp tập huấn chuyên sâu luật cảnh sát cơ động và các văn bản quy định chi tiết thi hành cho lãnh đạo chỉ huy, cán bộ tham mưu chủ chốt lực lượng cảnh sát cơ động phía Bắc.
Tại lớp tập huấn, các học viên đã được quán triệt những nội dung cơ bản của Luật Cảnh sát cơ động và các văn bản quy định chi tiết thi hành.
Trong đó nêu rõ sự cần thiết ban hành luật cảnh sát cơ động, mục đích, quan điểm, chỉ đạo xây dựng luật, truyền tải những quy định chung về nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức và hoạt động của lực lượng cảnh sát cơ động, các quy định đảm bảo về hoạt động, chế độ chính sách đối với cảnh sát cơ động, chế độ quản lý nhà nước về trách nhiệm của cơ quan, tổ chức cá nhân đối với lực lượng cảnh sát cơ động.
Đây là cơ sở chính trị pháp lý hết sức quan trọng để lực lượng cảnh sát cơ động thực hiện nhiệm vụ và xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao trong tình hình mới, theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Sách là sản phẩm văn hóa tinh thần đối với mỗi người dân, là lực lượng nòng cốt bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ nhân dân.
Việc đọc sách thì càng có ý nghĩa quan trọng đối với mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Vâng ạ, và qua sách thì mỗi cán bộ chiến sĩ sẽ tích lũy được tri thức, kỹ năng, rèn luyện bản lĩnh chính trị và lý tưởng cách mạng, đồng thời cũng là dịp để họ tự soi tự sửa.
Chính vì vậy, để phát triển văn hóa đọc, phong trào đọc và học tập suốt đời, thời gian qua, Bộ Công an đã tổ chức nhiều hoạt động dưới nhiều hình thức, lồng ghép với các đợt sinh hoạt chính trị, các phong trào thi đua. Thư viện Học viện Cảnh sát Nhân dân, một trong những thư viện lớn trong hệ thống các trường đại học, học viện trên cả nước với quy mô 5.000 m2, với khối lượng lưu trữ 45.000 đầu sách, trong đó có trên 9.000 đầu sách.
thư viện học viện cảnh sát nhân dân
Hạn như là vào tối muộn hoặc là vào sáng sớm khi mà chúng tôi tranh thủ bất kỳ thời gian rảnh nào có thể.
Em thấy rất là may mắn khi Học viện Cảnh sát Nhân dân có một môi trường đọc sách rất là tốt và có một thư viện sách rất là phong phú và đa dạng về kiến thức ở lĩnh vực khác nhau.
Và từ đó là giúp cho học viên bọn em có một kho tàng về tri thức và để nâng cao những chuyên môn nghiệp vụ, và từ đó là phục vụ công tác chuyên môn sau này.
Với vai trò là các cơ sở giáo dục đào tạo, ngoài đầu tư hệ thống cơ sở vật chất, công nghệ số vào công tác thư viện, Học viện Cảnh sát Nhân dân còn phát động phong trào đọc sách thông qua nhiều hoạt động như tổ chức triển lãm sách, khuyến khích cán bộ học viên tham gia nhiều cuộc thi nâng cao văn hóa đọc, qua đó thành thói quen đọc sách, tạo nền tảng quan trọng cho việc tự học, học tập suốt đời của mỗi cán bộ học viên.
Sách là tri thức, tri thức có từ trong sách.
Nó là sự tích lũy hội tụ phục vụ các nhà nghiên cứu, là một trung tâm nghiên cứu khoa học lớn, giảng dạy lớn của Bộ Công an.
Mà hệ thống sách, ý thức của cán bộ, chiến sĩ, học viên về việc học tập, nghiên cứu kém thì không bao giờ đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo được.
Chúng tôi xác định như thế, trên nâng cao nhận thức, ý thức từ cán bộ chiến sĩ, học viên, là khuyến khích tạo môi trường thuận lợi nhất cho cán bộ, học viên nghiên cứu, học tập.
Thời đại kỷ nguyên số với nhiều phương tiện giải trí.
Hiện nay đặt ra nhiều thách thức trong văn hóa đọc, để nuôi dưỡng, lan tỏa tình yêu đọc sách tới cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân nói riêng cần nhiều nỗ lực.
Trong sáng kiến thu hút việc đọc sách đã được triển khai, hệ thống thư viện, phòng đọc sách, tủ sách được triển khai 100% tại các đơn vị công an các địa phương, đặc biệt là sách về pháp luật.
Các hoạt động hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam cũng được tổ chức quy mô từ bộ đến công an các đơn vị địa phương như triển lãm sách, cuộc thi tuyên truyền giới thiệu sách, đại sứ văn hóa đọc trong công an nhân dân.
Cái định hướng của Bộ Công an rất tuyệt vời, đó là gì? Phát triển văn hóa đọc gắn liền với học tập suốt đời.
Với những cái thành tựu đó và bước sang một giai đoạn mới thì tin chắc là Bộ Công an sẽ tiếp tục có những cái chỉ đạo để mà giúp cho cái phong trào đọc.
Cũng như là cái hoạt động đẩy mạnh phục vụ học tập suốt đời sẽ được nâng lên và sẽ đạt được những cái thành tựu cao hơn.
Đọc sách không chỉ là một thói quen mà còn là một công cụ để hướng tới cuộc sống ý nghĩa hơn.
Đối với lực lượng công an nhân dân, văn hóa đọc còn giúp rèn luyện bản lĩnh người cán bộ công an nhân dân, là một nguồn cảm hứng để phát huy giá trị nhân văn và tinh thần vì nhân dân phục vụ, góp phần thực hiện tốt sứ mệnh bảo vệ Tổ.